Trách nhiệm của các doanh nghiệp, các phương tiện thủy hoạt động tại cảng tàu khách quốc tế Hạ Long. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7, Luật Cư trú 2020 đã chính thức có hiệu lực. Theo đó, hiện người dân được tạo mọi điều kiện thuận lợi cũng như dễ dàng hơn khi đăng ký cư trú, cụ thể là đăng ký thường trú và tạm trú. Thời gian giải quyết cư trú được rút ngắn xuống không quá 7 ngày, thậm chí là những người thuê nhà, mượn ở nhờ tại các thành phố trực thuộc trung ương sẽ được đăng ký thường trú tại chỗ ở hợp pháp nếu đáp ứng được các điều kiện. Những quy định mới của pháp luật hiện đang nhận được sự quan tâm và ủng hộ của người dân. Đôi vợ chồng trẻ này lên Hà Nội làm việc đã hơn một năm. Vì kinh tế còn khó khăn nên hiện tại vẫn đang đi thuê trọ. Với những quy định cởi mở hơn về việc đăng ký thường trú, chị Hương rất vui bởi tới đây con chị đến tuổi đi học sẽ được tạo điều kiện rất lớn. Tiên là em cảm thấy rất là mừng đã, tại vì là bây giờ là luật pháp bắt đầu dễ dàng hơn thì tạo điều kiện rất nhiều cho vợ chồng em. Ví dụ như là bây giờ em có con đấy thì em có thể cho cháu đi tiêm hay là cho cháu đi học trường công một cách dễ dàng. Hiện lực lượng cảnh sát khu vực đang tổ chức các đợt đến từng nhà, gặp từng hộ, tuyên truyền phổ biến về những điểm mới của luật cư trú năm 2020, nhất là một số quy định liên quan đến thủ tục đăng ký tạm trú của công dân hiện nay. Tức là hiện nay làm cái thủ tục đấy thì tất nhiên là cũng tạo điều kiện, nhưng là bây giờ nó không, nó sẽ làm trên các cái hệ thống điện tử như online các thứ để nó thuận tiện hơn trước là rất nhiều, nên cái thủ tục nó không rườm rà là cũng chúng tôi là cũng vận động tuyên truyền tất cả những người đến thuê trọ trên địa bàn thực hiện. Theo luật cư trú năm 2020, Công an xã, phường, thị trấn là cơ quan tiếp
Công dân sẽ được nhận thông báo dưới hình thức văn bản, rồi tin nhắn điện tử đến hộp thư điện tử hoặc là điện thoại, trang thông tin điện tử của cơ quan đăng ký cư trú, ứng dụng trên các cái thiết bị điện tử và cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bộ Công an, cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Như vậy sẽ giảm ít nhất 1 đến 3 lần đi lại so với trước đây khi công dân làm thủ tục đăng ký thường trú.
Cũng nhằm tạo thuận lợi nhất cho người dân, tại trụ sở tiếp công dân.
Cả các quy định liên quan đến luật cư trú mới được công khai, người dân có thể quét mã QR code để tìm hiểu các thủ tục đăng ký cư trú mới.
Hiện với nhiều gia đình, lao động ngoại tỉnh, các điều kiện về đăng ký thường trú mới sẽ mở ra điều kiện thuận lợi để tới đây họ trở thành công dân của thành phố trực thuộc Trung ương.
Điều này sẽ tạo thuận lợi rất lớn trong quá trình công tác, làm việc và sinh sống sau này.
Tối nay ngày 6 tháng 7, theo bản tin của Bộ Y tế, Việt Nam có thêm
204 ca mắc covid mười chín, trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 271 ca, Đồng Tháp 99, Bình Dương 92, Phú Yên 16, Long An 8, Nghệ An 3, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội, Trà Vinh mỗi địa phương 2, Lạng Sơn, Hưng Yên, An Giang mỗi địa phương 1.
Trong đó có 462 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
như vậy tổng số ca mắc covid mười chín trong ngày hôm nay là một hai mươi chín ca

Nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với thành phố Hồ Chí Minh về công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Dựa trên kết quả phân tích dữ liệu, các chuyên gia cho rằng hiện đường đi của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện những cụm dịch mới có khoảng cách xa nhau.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đủ năng lực xét nghiệm, cần lưu ý tổ chức vừa tiết kiệm vừa kết hợp nhiều phương pháp hiệu quả.
Bên cạnh đó, cần có phương án lấy mẫu xét nghiệm với các khu vực giãn cách, các trường hợp cách ly tại gia đình.
Các chuyên gia nhận định thực tế dịch vẫn diễn biến phức tạp, thực sự lây lan ra các địa phương khác.
Vì vậy, thành phố cần phải có giải pháp dứt khoát, mạnh mẽ, triệt để, hiệu lực hơn nữa để sớm chấm dứt dịch bệnh.
Địa phương cố gắng thực hiện nghiêm các giải pháp ở mức cao hơn hiện nay nhằm cắt đứt chuỗi lây nhiễm, quyết tâm không kéo dài thời gian giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo cho rằng thành phố Hồ Chí Minh cần khẩn trương thực hiện các quy định cần thiết nhằm hạn chế người đi lại, tụ tập trong thành phố, không ra khỏi nhà nếu không thực sự cần thiết.
Đặc biệt, có cơ chế phối hợp với các tỉnh lân cận để quản lý công nhân trong khu công nghiệp và xây dựng cơ chế kiểm soát phương tiện vận tải ra khỏi thành phố, duy trì sản xuất kinh doanh ở mức cao nhất có thể trong tình hình dịch.
Tuyệt đối không để tái diễn tình trạng tập trung đông người, không tuân thủ giữ khoảng cách, đặc biệt tại khu vực có nguy cơ cao.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, người ra vào thành phố Hồ Chí Minh phải khai báo y tế, tự cách ly tại nhà tối thiểu 7 ngày và có cán bộ điều tra dịch tễ hướng dẫn phương án cách ly tiếp theo.
Theo ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế, các trường hợp ra vào thành phố Hồ Chí Minh phải có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 được thực hiện trước khi đi hoặc đến thành phố trong vòng 3 ngày.
Đáng chú ý, Chính phủ đồng tình hoan nghênh thành phố đã có gói hỗ trợ.
230 hộ dân nghèo.
Nhận ca nhiễm trong cộng đồng thì hôm nay thành phố Hà Nội đã ghi nhận hai ổ dịch và một ca mắc mới liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh với tổng số là 10 ca mắc.
Ngay trong sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã tổ chức họp khẩn, trong đó đề nhiệm vụ cần thiết đó là triển khai ngay, truy vết khẩn trương, khoanh vùng kịp thời, đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chỉ trong ngày 5 tháng 7, 10 ca mắc mới tại ba quận huyện liên quan đến hai ổ dịch mới đã được ghi nhận tại Hà Nội.
Ổ dịch tại huyện Mỹ Đức đã ghi nhận 5 ca bệnh, đều là người trong một gia đình. Hiện thôn Kênh Đào, xã An Mỹ đã được phong tỏa, 81 trường hợp F1 và những trường hợp liên quan ổ dịch này đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Mặc dù ổ dịch tại huyện Đông Anh hiện mới phát hiện 4 ca bệnh nhưng được đánh giá có nguy cơ cao vì liên quan tới hai công ty với hàng nghìn công nhân trong khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Đặc biệt ca bệnh này đã vi phạm quy định về khai báo y tế.
Hiện chính quyền địa phương đã phong tỏa tạm thời hai công ty này.
Và đang tích cực truy vết những người liên quan.
Liên quan tới kỳ thi sẽ diễn ra vào ngày mai, ngày 7 tháng 7, thành phố Hà Nội cho biết đã lên phương án bổ sung điều động cán bộ coi thi tại các điểm thi để đảm bảo đủ số lượng.
Đồng thời sẽ tiếp tục khẩn trương ra soát các trường hợp liên quan ca mắc để có phương án cụ thể.
Căn cứ tình hình dịch ngày hôm nay thì đề nghị các đồng chí có đoàn công tác do đồng chí lãnh đạo sở đến kiểm tra tại.
Hai huyện Mỹ Đức và Ứng Hòa ngay trong chiều hôm nay thì các trường hợp ho sốt thì trong quy định đã có hướng dẫn cụ thể.
Chỉ đề nghị là các điểm thi, cán bộ y tế có những xử lý một cách hết sức là bài bản theo đúng quy định, không gây căng thẳng cho thí sinh.
Qua kiểm tra thực tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhận định một bộ phận người dân một số nơi có tâm lý chủ quan lơ là.
Thậm chí coi thường quy định.
Phòng chống dịch như còn tình trạng bán hàng sau 21 giờ, quán trà đá hoạt động dù vẫn bị cấm.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương bên cạnh công tác khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Cần tăng cường chấn chỉnh, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ, người dân cố tình vi phạm các quy định phòng dịch.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên về triển khai các phương pháp chống dịch.
Hiệu quả trong thời gian tới.
Bốn ngày qua kể từ khi Phú Yên phát hiện trường hợp đầu tiên dương tính với SARS-CoV-2.
Đến sáng nay, Phú Yên ghi nhận 301 ca dương tính, trong đó có một trường hợp tử vong.
Ngoài Bệnh viện Đa khoa Phú Yên tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Thì tỉnh Phú Yên cũng đã thiết lập 4 bệnh viện dã chiến, 43 khu cách ly đã được đưa vào hoạt động với hơn 3.000 giường.
Có 6 đoàn y bác sĩ và chuyên gia từ Bộ Y tế, các viện, bệnh viện trung ương và các tỉnh.
Thành phố như Đà Nẵng, Khánh Hòa, Bình Định về hỗ trợ Phú Yên công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên lưu ý trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phú Yên phải thực hiện bốn nguyên tắc, đó là phát hiện sớm, cách ly nhanh, phong tỏa gọn và điều trị kịp thời.
Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý hiện Phú Yên có đến hơn 3.000 ca F1 đang cách ly và hơn 300 ca dương tính.
Thì công tác chống lây chéo trong khu vực này phải đặc biệt quan tâm.
Ngày 6 tháng 7, qua công tác tuần tra kiểm soát tại tổ 18 phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Tổ công tác của công an thành phố Hà Giang đã phát hiện xe ô tô nhãn hiệu Ford Transit có nhiều thùng hàng thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra trên xe có 8 bao tải, 64 thùng cắt tông, bên trong có các mặt hàng gồm quả óc chó, táo đỏ, chân gà muối, bim bim, mì tôm, nước giải khát.
Lái xe là Hoàng Ngọc Túc, chú huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, khai nhận vận chuyển số hàng trên.
Từ thành phố Lào Cai đến thành phố Hà Giang.
Lái xe nhận vận chuyển thuê cho người khác và không xuất trình được hóa đơn hàng hóa liên quan đến số hàng trên.
Công an thành phố Hà Giang đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong chiều ngày hôm nay, gần 1 triệu thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên cả nước.
Đã đến các hội đồng thi để làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi đợt 1 diễn ra trong 2 ngày.
Và 8 tháng 7.
Nhiều biện pháp phòng chống dịch đã được các điểm thi triển khai ngay từ ngày đầu làm thủ tục dự thi.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Hà Nội.
Ngày đầu các thí sinh làm thủ tục thi, tuy nhiên công tác phòng dịch đã được triển khai khá nghiêm ngặt.